Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm, chúc Tết và tặng 200 suất quà cho bà con đồng bào các dân tộc có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Phát biểu chúc Tết bà con đồng bào các dân tộc tỉnh Đắk Nông, huyện Đắk Song, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Chủ trương của Đảng, Nhà nước là chăm lo đặc biệt đến đồng bào dân tộc thiểu số, nhất là các hộ gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn đón Tết vui tươi an toàn.
Thủ tướng cũng mong muốn Đảng bộ, chính quyền huyện Đắk Song phát huy hơn nữa lợi thế về vị trí địa lý để tăng nguồn thu cho địa phương.
Đóng góp vào kết quả chung của tỉnh và đất nước.
Cùng với đó, huyện phải tăng cường cảnh giác, chủ động nắm vững tình hình an ninh chính trị trên địa bàn.
Kiên quyết đấu tranh ngăn chặn hành vi lôi kéo, kích động của kẻ xấu và các thế lực thù địch nhằm chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân.
Trước đó, Thủ tướng đã tới thăm hỏi, tặng quà chúc Tết mẹ Việt Nam anh hùng Châu Thị Nghê, 94 tuổi, trú tại thị trấn Đức An, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk.